Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đến cuối tháng 7 năm 2018, mực nước cao nhất trên sông Tiền.
Tại trạm Tân Châu, tỉnh An Giang có khả năng lên mức 3,2 m, cao hơn 0,35 m so với cùng kỳ năm ngoái.
Chi cục Thủy lợi tỉnh Long An cho biết, từ trung tuần tháng 7 năm 2018 đến nay, mực nước lũ đổ về mạnh.
Với cường suất bình quân từ 3 đến 5 cm một ngày một đêm.
Kết hợp với triều cường đã làm khoảng 500 hectare lúa hè thu ở những vùng chưa có đê bao bị ngập nước đến cổ bông.
Hoặc phải thu hoạch sớm, giảm năng suất từ 5 đến 10%.
Ngoài diện tích sắp thu hoạch thì địa bàn hai huyện Tân Hưng và Vĩnh Hưng hiện có 9.500 ha lúa thu hoạch sau tháng 8.
Đang bị nước lũ đe dọa.
Để chủ động phòng chống, ứng phó và giảm thiểu thiệt hại do lũ sớm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện Tân Hưng.
Vĩnh Hưng, Mộc Hóa, Tân Thạnh, Thạnh Hóa và thị xã Kiến Tường khuyến khích người dân chủ động thu hoạch lúa hè thu.
Nhất là các khu vực trũng thấp, không có đê bao, bờ bao bảo vệ an toàn.